Liên tiếp trong hai ngày 15 và 16 tháng 9 tại thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 43 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và liên quan đến hai vựa thu mua sầu riêng chưa xác định được nguồn lây.
Trong 43 trường hợp dương tính lây nhiễm trong cộng đồng này thì có 39 người đã có kết quả xét nghiệm PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Còn 4 trường hợp xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính và hiện đang chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Các trường hợp mắc bệnh này đều chưa xác định được nguồn lây và liên quan đến hai chùm ca bệnh phức tạp.
Ở hai vựa thu mua sầu riêng tại phường Đạt Hiếu và phường An Bình của thị xã Buôn Hồ.
Tính đến sáng nay ngày 17 tháng 9, toàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận 46 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 27 ca lây nhiễm trong cộng đồng, nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư ở tỉnh này lên 1.510.